Vừa rồi là một số nội dung chính có trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chương trình như thường lệ, mời quý vị cùng theo dõi một số tin tức an ninh trật tự.
Đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh tổ chức xét xử bị cáo Cao Tài Năng.
Và vợ là Vũ Thị Mừng liên quan tới vụ án giết người, cướp tài sản, đốt xác phi tang.
Xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2020.
Bị cáo Cao Tài Năng sinh năm 1981 bị truy tố về tội giết người, cướp tài sản.
Và xâm phạm thi thể hài cốt.
Vợ Năng là Vũ Thị Mừng, sinh năm 1983, bị truy tố tội che giấu tội phạm.
Xâm phạm thi thể hài cốt người khác.
Trong phiên tòa diễn ra sáng nay, sau khi đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng.
Của các bị hại đã diễn ra phần xét hỏi đối chất giữa hai bị cáo.
tại phiên tòa bị cáo cao tài năng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Đã nhận thức rõ hành vi, thành khẩn khai báo, đồng tình với các nội dung trong cáo trạng.
Chỉ có riêng bị cáo Vũ Thị Mừng còn chưa đồng tình với một số nội dung của bản cáo trạng.
Không thừa nhận một số nội dung trước đó đã khai báo trước cơ quan điều tra.
Trong buổi chiều nay, các nội dung tiếp theo của phiên tòa sẽ được diễn ra.
Diễn biến cụ thể chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị tại các bản tin sau.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Trong vụ án giết người đối với bị cáo Nguyễn Văn Cọp, chú thành phố Cần Thơ.
Nạn nhân trong vụ án này là hai mẹ con bà Nguyễn Thị Diễm và anh Nguyễn Văn Vương.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, Nguyễn Văn Cọp và bà Diễm sống với nhau như vợ chồng.
Cả hai thuê nhà trọ cùng với con riêng của bà Diễm là Nguyễn Văn Vương.
Vào chiều ngày 19 tháng 1 năm nay, Cọp và bà Diễm xảy ra mâu thuẫn nên Cọp bỏ đi.
Hôm sau Cọp về nhà muốn làm hòa nối lại tình cảm.
Nhưng bà Diễm không đồng ý nên hắn đã mua một con dao rồi ra tay sát hại hai mẹ con bà Diễm.
Với tỷ lệ thương tật là 4% và 21%.
Kết thúc phiên tòa, Nguyễn Văn Cọp bị tuyên phạt 12 năm tù về tội giết người.
Đường dây buôn bán pháo nổ siêu khủng từ Quảng Trị về Nghệ An vừa bị triệt phá.
Công an Nghệ An thu giữ 2,4 tấn pháo nổ các loại.
Một đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Qua quá trình điều tra ngày 14 tháng 11, công an bắt giữ nhóm gồm 7 đối tượng.
Và thu giữ hơn 1,5 tấn pháo nổ các loại.
Tiếp tục điều tra mở rộng, ngày 16 tháng 11, công an huyện Nghi Lộc đã phối hợp với công an.
Thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, bắt giữ thêm 4 đối tượng khác, thu giữ thêm 900 kg pháo.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận thấy nhu cầu sử dụng pháo của người dân dịp cuối năm.
Nhất là các dịp lễ hội Tết Nguyên đán gia tăng.
Các đối tượng ở Nghệ An đã tìm cách móc nối cấu kết với các đối tượng ở Quảng Trị.
Tìm cách đưa pháo từ phía bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng đã chia nhỏ lượng hàng.
Và cất giữ tại nhiều địa điểm khác nhau trên các địa bàn.
Khi thấy thời cơ thuận lợi, số pháo được cất giấu sẽ được ngụy trang.
Và vận chuyển bằng nhiều hình thức để giao cho người mua.
Đây là chuyên án đặc biệt lớn với số lượng tăng vật thu được rất lớn.
Càng gần về cuối năm, tình trạng buôn lậu pháo nổ.
Trở nên phức tạp hơn với những thủ đoạn tinh vi hơn.
Những thủ đoạn nào được các đối tượng sử dụng?
Và quá trình phá án của lực lượng công an trong chuyên án diễn ra như thế nào?
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay, một vụ sạt lở xảy ra tại thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã làm sập hoàn toàn một nhà dân và khiến một người bị thương.
vào lúc tám giờ sáng ngày mười tám tháng mười một
Một lượng lớn đất đá từ trên đồi cùng một trụ điện đôi của đường dây trung thế bất ngờ đổ xuống.
Kèm theo tiếng nổ lớn đã làm sập hoàn toàn một nhà dân.
Tại thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Và khiến một người dân bị thương nặng ở vùng mặt.
Vụ sạt lở cũng đã khiến nhà của 4 hộ dân xung quanh bị sập một phần.
Hiện tại lực lượng chức năng đã di rời 18 hộ dân ra khỏi khu vực này.
Đồng thời tiếp tục vận động các hộ dân khu vực có nguy cơ sạt lở đất đến nơi an toàn.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Và xin được bắt đầu bằng những thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thuộc công an thành phố Cà Mau.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã bắt quả tang.
Một đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép heroin.
Bị bắt giữ, đối tượng khai tên Lê Tấn Thiện, sinh năm 1976, ngụ khóm 3 phường 9 thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ một bịch ni lông bên trong có chứa heroin.
Khai thác nhanh, Thiện khai nhận số ma túy trên được y mua từ tp hcm về với giá 37 triệu.
Để bán lại cho các con nghiện khác.
Sau khi nhận số ma túy trên thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt quả tang cùng tan vật.
Bản thân đối tượng này cũng là con nghiện.
Qua kiểm tra nhanh, Lê Tấn Thiện dương tính với chất ma túy.
Trong hồ sơ, Thiện từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ mâu thuẫn trong quá trình đá bóng giao hữu.
Dẫn đến là việc nhóm thanh niên cầm mã tấu chém trọng thương một người.
Theo đó, khoảng 20 h 30 phút ngày 17 tháng 11, hai đội bóng đá tham gia giao lưu tại sân bóng đá Lộc Phát.
Xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, tp hcm.
Trong lúc đá thì giữa các thành viên của hai đội có mâu thuẫn với nhau.
Sau khi đá xong, một đội ra về, đội còn lại ngồi uống nước trên sân.
Một lúc sau, nhóm năm thanh niên bất ngờ vác dao kiếm đến sân bóng, tiến về bàn nước khiến nhiều người bỏ chạy.
Trong đó, thanh niên tên Khương bị chém tới tấp vào đầu chân.
Cả đội sau đó đã hỗ trợ đưa nạn nhân đi cấp cứu trong tình trạng trọng thương, đồng thời trình báo sự việc lên công an địa phương.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Lợi dụng lúc người phụ nữ bán cá ngủ quên, một nam thanh niên đã lẻn vào trộm điện thoại và xô đựng tiền rồi bỏ trốn.
Và clip đã ghi lại vụ trộm tại đường Lê Văn Quới, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh gây bức xúc trên mạng xã hội.
Ngày 18 tháng 11, mạng xã hội Facebook chia sẻ clip năm thanh niên cao to đột nhập nhà dân lấy trộm tài sản gây bức xúc dư luận.
Theo hình ảnh camera, nam thanh niên chạy xe máy dừng trước căn nhà số 264 là của cửa hàng bán cá.
Sau một lúc quan sát thấy chủ nhà đang ngủ, người này đi vào bên trong căn nhà lấy trộm tài sản là hai chiếc điện thoại.
Trong lúc đi ra, kẻ này lấy luôn xô nhựa đựng tiền của người bán hàng rồi lên xe chạy mất.
Mặc dù giá trị tài sản trong vụ việc không nhiều, song sự việc là bài học cảnh giác đối với người dân, không nên sơ hở tạo điều kiện để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Sau khi ra văn bản cho phép là các dịch vụ hoạt động thì ngày hôm nay là ngày 18 tháng 11, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh lại có văn bản tạm thời ngưng hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, spa.

Tại buổi họp báo diễn ra vào chiều nay.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp Hcm đã cung cấp thông tin liên quan đến vấn đề này.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, do đánh giá dịch bệnh còn diễn biến phức tạp trên địa bàn, tiềm ẩn nguy cơ.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Y tế thành phố khẩn trương hoàn thiện tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Xem xét ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch đối với loại hình kinh doanh dịch vụ massage, spa, quán bar.
Đồng thời ban hành văn bản hướng dẫn chi tiết các hoạt động này ngay sau khi thành phố ban hành bộ tiêu chí.
Các sở ban ngành và các đoàn kiểm tra liên ngành cấp thành phố và cấp quận huyện đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Để mọi người dân, tổ chức và cá nhân kinh doanh nắm rõ và thực hiện, tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định.
Các hoạt động này sẽ tạm dừng cho đến khi có thông báo mới theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị 12.935 bệnh nhân, trong đó có 636 trẻ em dưới 16 tuổi, 302 bệnh nhân nặng đang thở máy, 9 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Trong ngày 17 tháng 11, có 1.447 bệnh nhân nhập viện, 1.076 bệnh nhân xuất viện, 42 trường hợp tử vong trong ngày.
Kính thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn là cho phép hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe gắn máy, xe mô tô hai bánh công nghệ.
Tuy nhiên thì phải tuân thủ nghiêm các biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Như vậy là sau gần nửa năm dừng hoạt động, xe ôm công nghệ thì đã chính thức hoạt động trở lại.
Theo thông báo của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, hiện cấp độ dịch trên địa bàn thành phố được đánh giá ở cấp độ 2.
Hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe gắn máy, xe mô tô hai bánh có sử dụng công nghệ, ứng dụng gọi xe hai bánh trên thiết bị di động.
Có thể hoạt động trở lại với số lượng không quá 50% số xe của đơn vị và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Như vậy, hoạt động xe ôm công nghệ đã chính thức được hoạt động trở lại.
Từ hôm nay 18 tháng 11.
Rất là muốn chạy bay để mà tăng thêm thu nhập.
Thì anh em cũng đã sẵn sàng là chào đón cái ngày mà trở lại chở khách.
Nhưng mà cái điều quan tâm nhất là phải thực hiện đúng 5K để mà an toàn cho bản thân và an toàn cho khách hàng.
Thì đang cũng mong chờ đấy, thì cuộc sống mà.
Bị chạy thì có thu nhập lên thêm, có đủ cuộc sống.
Trước đó, hoạt động của loại hình dịch vụ taxi công nghệ cũng đã được cho phép vận hành với nhiều điều kiện phòng dịch.
Như xe được trang bị vách ngăn giữa tài xế và hành khách để giảm thiểu các tiếp xúc không cần thiết.
Mỗi tài xế tham gia vận chuyển hành khách trong giai đoạn này đều đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ít nhất đủ 14 ngày sau khi tiêm. Những biện pháp an toàn này cũng đã phần nào làm cho khách hàng cảm thấy an tâm hơn.
Em thật ra đối với em thì bây giờ an toàn vẫn là trên hết.
Với lại sau mà khi mà lên xe thì em có thấy được những cái biện pháp an toàn mà tài xế cũng như là các hãng đang áp dụng.
Em cảm thấy như là nó an toàn cho sức khỏe của mình hơn.
Cái nhu cầu công việc của mình thì di chuyển cũng khá là nhiều.
Mà nhiều khi là kiểu có thể thí dụ là hẹn họp khách buổi trưa rồi này nọ thì mình cũng rất là cần thiết.
Nhưng mà mình cũng lo lắng thử là không biết là tài xế rồi hoặc là xe rồi có đi lại có an toàn không.
Tại vì một ngày thì cái lượng khách mà tài xế chở cũng khá là nhiều.
chúng tôi cũng quan sát và nhận thấy là xu hướng này rất là nhiều
chúng tôi cũng nhận thấy là xu hướng là cầu người tiêu dùng hiện nay
Thì các cái mối quan tâm về rủi ro lây nhiễm và đảm bảo an toàn sức khỏe thì đang là yếu tố hàng đầu.
Khi mà người tiêu dùng trước khi mà họ đưa ra một cái quyết định sử dụng một dịch vụ hay một sản phẩm nào.
Và đấy là cái lý do mà chúng tôi đã quyết định là sẽ mang cái tiêu chuẩn cao nhất.
Để mang đến cho đại đa số người tiêu dùng Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh đang dần mở cửa các dịch vụ sau thời gian dài thực hiện biện pháp phòng dịch.
nhưng quyết sách hợp lý của hồ chí minh là không
quyết sách hợp lý trong từng giai đoạn sẽ tạo thuận lợi đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân
Đồng thời tạo việc làm cho tài xế.
Tuy nhiên, các đơn vị quản lý, tài xế và người dân vẫn thật cảnh giác, tuân thủ nguyên tắc 5K.
Nhằm đảm bảo sức khỏe an toàn cho bản thân và mọi người.
Kính thưa quý vị, qua xét nghiệm định kỳ, công ty cổ phần thủy sản Minh Phú Hậu Giang.
Tọa lạc tại khu công nghiệp Sông Hậu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Hiện là 5 người bị nhiễm Covid-19.
Ngành y tế đã lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc toàn bộ công nhân.
Bên cạnh đó, lãnh đạo tỉnh Hậu Giang cũng đã có buổi làm việc với công ty thủy sản này.
Để tìm phương án vừa dập dịch và vừa duy trì sản xuất.
Trước đó, 5 người bị phát hiện nhiễm Covid-19 vào ngày 13 tháng 11.
Cán bộ công nhân của công ty được xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR mẫu gộp.
Sau đó công nhân ở vùng xanh vùng vàng được cho về, người ở vùng cam vùng đỏ.
Được yêu cầu đăng ký thực hiện ba tại chỗ.
Thời gian qua, công ty này hoạt động theo phương án ba tại chỗ, một cung đường hai điểm đến.
Nhưng theo kết quả điều tra dịch tễ, công nhân từ vùng dịch cấp độ 3, cấp độ 4.
Vào công ty làm việc và về nhà hàng ngày.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Hậu Giang, doanh nghiệp đề xuất sau khi truy vết kiểm soát chặt chẽ dịch.
Với các dây chuyền không bị ảnh hưởng thì tiếp tục sản xuất để giải quyết các đơn hàng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang đề nghị công ty và huyện Châu Thành kiểm soát chặt.
Một, các F1 cư trú trong tỉnh đưa về các khu cách ly tập trung, còn ở tỉnh khác đưa về địa phương quản lý.
Với những trường hợp là F1 có nguy cơ thấp thì cách ly tại chỗ để duy trì sản xuất.
Trước thực trạng số ca Covid trong cộng đồng vẫn ở mức cao.
Và những ngày qua, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức các đoàn kiểm tra việc thực hiện chỉ thị 20.
Của Ủy ban Nhân dân tỉnh tại các nhà hàng quán ăn, đồng thời là kiên quyết xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh trong trạng thái bình thường mới.
Đây là băng rôn được một quán ăn trên đường Phan Trung, hay còn gọi là đường Năm Cũ, thành phố Biên Hòa, treo ngay ngoài cửa quán.
Ghi nhận thực tế từ thời điểm kiểm tra ở quán này, hầu hết thực khách chỉ dùng nước suối và nước ngọt.
Sự bên em kinh doanh lúc mới đầu cũng rất khó khăn, nhưng cũng cố gắng thuyết phục khách.
Và treo bảng là không phục vụ đồ uống có cồn, chỉ phục vụ ăn tại chỗ và bán nước ngọt.
Và không phục vụ quá 50% khách. Dạ, nói chung cũng cố gắng thì mùa dịch bệnh thì cũng khó khăn.
Nhưng cũng phải cố gắng thực hiện đúng theo chỉ thị của tỉnh để gì đấy mình sớm dập được cái đại dịch Covid này.
Tụi em là anh em tài xế em đi công tác, nay em ở đây thì nay em vô tem nước ngọt.
Không dám uống bia, nhất là tài xế, hai là cái gì chỉ thị của thành phố.
Tuy nhiên, qua kiểm tra thực tế cho thấy, nhiều quán ăn nhà hàng vẫn vi phạm về bán rượu bia, đồ uống có cồn.
Điều đáng nói là nhiều quản lý làm.
Tại các nhà hàng quán ăn lại không nắm bắt được các quy định trong chỉ thị 20 của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Em mới nghe công an kêu là vi phạm về bán thức uống có cồn, với lại là không đảm bảo khoảng cách.
Dạ, ý là em sẽ rút kinh nghiệm với lại là hạn chế theo chỉ thị của nhà nước.
Tôi là đại diện bên nhà hàng này, tôi cũng mong muốn một điều là có thể là thoải mái hơn một chút.
Về cái chuyện là bán độ cồn hạn chế làm sao vô cái mức làm sao.
để cho khách hàng có thể tham gia
Cho khách còn ăn uống.
Nếu mà khách mà tới ăn không để về thì khách sẽ có nghĩa là tâm lý khách sẽ không.
Rất là khó khăn cho các doanh nghiệp hoặc là các nhà hàng.
Chúng tôi nhận thấy là một số quán chấp hành nghiêm chỉ thị 20, không bán thức uống có cồn cho khách.
Nhưng qua đó để còn một số quán vẫn cố tình vi phạm chỉ thị 20 bán thức uống có cồn.
Và những trường hợp đó chúng tôi xử lý nghiêm.
Và qua đó, qua công tác xử lý, chúng tôi thực hiện công tác tuyên truyền nhắc nhở đến người dân một cái cơ sở kinh doanh.
Và chấp hành nghiêm chỉ thị 20 của Ban nhân dân tỉnh trong thời điểm dịch Covid đang diễn biến hết sức phức tạp tại địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Dịch Covid-19 còn diễn biến phức tạp.
Để hạn chế sự lây lan cũng như bùng phát trở lại của dịch bệnh.
Các cơ sở kinh doanh quán ăn, nhà hàng cần tuân thủ các quy định, thực hiện nghiêm 5K, không bán thức uống có cồn.
Và người dân chỉ nên ra ngoài khi thật sự cần thiết nhằm đảm bảo an toàn cho người thân.
Nhằm đảm bảo an toàn cho bản thân cũng như góp phần chung tay cùng chính quyền các ngành các cấp chiến thắng đại dịch.